Trong khuôn khổ Festival Huế năm 2018, tối ngày 26 tháng 4 tại thành phố Huế.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức khai mạc Liên hoan hát văn, hát chầu văn toàn quốc năm 2015.
Liên hoan diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng.
Thu hút hơn 400 nghệ sĩ, diễn viên, thanh đồng, cung văn của 16 đoàn đến từ các tỉnh, thành phố trong toàn quốc.
Những tiết mục được trình diễn tại liên hoan có nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ, ca ngợi tinh thần đoàn kết.
Tình yêu quê hương, đất nước, con người và truyền thống đấu tranh bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Đây là hoạt động văn hóa nằm trong khuôn khổ Festival Huế năm 2015.
Nhằm tôn vinh, quảng bá và phát huy các giá trị nghệ thuật của loại hình hát văn, hát chầu văn.
Góp phần nâng cao nhận thức của các cấp, các ngành và cộng đồng trong việc bảo tồn, thừa kế.
Giới thiệu với công chúng và du khách về những giá trị nghệ thuật của loại hình hát văn, hát chầu văn.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.